Trong khi đó, tại cuộc điện đàm với Tổng thống Nga Vladimir Putin, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan khẳng định.
Ankara sẵn sàng tạo điều kiện cho một giải pháp hòa bình trong xung đột hiện nay tại Ukraine.
Cũng theo tuyên bố, Tổng thống Erdogan khẳng định sẽ tiếp tục các nỗ lực thúc đẩy các cuộc thương lượng toàn diện.
Và đạt kết quả thông qua đẩy mạnh liên hệ với phía Ukraine và các nước khác.
Về phía Nga, Điện Kremlin cho biết trong cuộc điện đàm, Tổng thống Putin đã khẳng định.
Moscow sẵn sàng đối thoại với chính quyền Ukraine và các nước khác để giải quyết cuộc xung đột hiện nay.
Ông Putin cũng yêu cầu phía Ukraine dừng các hoạt động quân sự và đáp ứng các đề nghị an ninh của Moscow.